Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán, phố Hàng Mã bình thường vốn đã nhộn nhịp, những ngày này càng trở nên nhộn nhịp hơn bởi hàng nghìn người dân đổ xô đi mua sắm đồ trang trí Tết.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những ngày cuối năm, tuyến phố Hàng Mã được phủ kín bởi màu đỏ lung linh rực rỡ với hàng trăm mặt hàng trang trí ngày Tết được bày bán khắp các cửa hàng dọc tuyến phố.
Từ những chiếc đèn lồng đỏ rực, những câu đối Tết cho đến những chú chó ngộ nghĩnh năm Mậu Tuất đều được bày bán khắp nơi.
Mình thấy là trên phố Hàng Mã này giờ thì rất là đông vui, tấp nập, mọi người thì cũng đổ xô đi sắm Tết rất là nhiều.
Đồ đạc trang trí thì nó cũng rất là nhiều, nhiều loại, nhiều mẫu mã. Mỗi dịp Tết đến thì mình kiểu nó như theo phong tục rồi ạ, đến đây.
Việc đi mua sắm đồ trang trí Tết trên phố Hàng Mã những ngày cuối năm.
Từ bao đời nay đã trở thành một trong những nét văn hóa không thể thiếu đối với nhiều người dân Hà Nội.
Cứ đến những ngày sát Tết, người người nhà nhà đổ lên phố Hàng Mã.
Chọn cho mình những thứ đồ trang trí nhà cửa đẹp nhất, giá cả phải chăng nhất.
Không khí Tết năm nay rất là sôi nổi mà vui, năm nào cũng đông vui tấp nập như này. Cô thì năm nào 23 ông Công Táo và Tết cô cũng đi sắm Tết và cô mua ở Hàng Mã. Vì Tết cổ truyền của Việt Nam thì năm nào cô cũng đi. Cô hay đến Hàng Mã. Không chỉ thu hút những người Việt Nam, phố Hàng Mã những ngày này còn thu hút rất nhiều khách du lịch nước ngoài.
Không chỉ bởi sự trang trí rực rỡ mà còn bởi không khí Tết cổ truyền của Việt Nam tràn ngập khắp con phố.
Tôi cảm thấy rất tuyệt vời, con phố này tràn ngập sắc đỏ. Đây là lần đầu tiên tôi được cảm nhận không khí Tết Việt Nam và tôi đã kết bạn được với rất nhiều người Việt Nam.
Tôi rất thích không khí ở đây, rất nhiều người, mọi người đều thân thiện.
Ai cũng đi bộ rất vui vẻ.
Up and down.
Hy vọng những ngày sắp tới sẽ còn nhiều người dân tiếp tục đi mua sắm Tết phố Hàng Mã để những nét đẹp văn hóa này tiếp tục được gìn giữ và phát triển.